Tại buổi họp, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh nhận định rằng nạn nhân đến khu vực sông Sài Gòn để tự tử.
Tuy nhiên, về nguyên nhân của vụ việc dẫn đến tự tử thì hiện chưa xác định.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định vụ việc không có dấu hiệu của một vụ án mạng.
Và trong ngày hôm nay, người nhà của nạn nhân đã hoàn tất các thủ tục để đưa thi thể Nghĩa về quê nhà an táng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thiện Nhân.
Sinh năm 1982, trú tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Nguyễn Thiện Nhân là nhân viên ngân hàng Việt Công Banh chi nhánh Đồng Tháp.
Lợi dụng vị trí công tác, Nhân vay tiền của nhiều người để chi trả cho các khoản nợ và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Với số tiền gần 50 tỷ đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp thông báo những ai là bị hại trong vụ án nêu trên.
Thì đến trình báo tại số hai trăm.
Đại Hành, phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
số điện thoại sáu trăm chín mươi ba sáu trăm hai mươi hai trăm linh một
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.